Trước dự báo bão số 5 sẽ đổ bộ vào đất liền nước ta và gây ảnh hưởng từ Hà Tĩnh tới Quảng Ngãi vào ngày mai 18 tháng 9.
Và ngay trong sáng nay 17 tháng 9, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có cuộc họp khẩn.
Nhằm đề ra các biện pháp chủ động ứng phó với cơn bão.
Hiện nay các tỉnh từ Quảng Bình đến Đà Nẵng đã lên phương án kế hoạch sơ tán cho gần 296.000 hộ dân.
Nếu bão số 5 mạnh cấp 10, cấp 11.
Thành phố Đà Nẵng, tỉnh Quảng Nam, Thừa Thiên Huế đã cấm biển từ ngày hôm qua 16 tháng 9.
Các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Quảng Ngãi dự kiến cấm biển vào ngày hôm nay.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương dự báo trong vùng ảnh hưởng.
Nghiêm túc thực hiện công điện số 1258 của Thủ tướng Chính phủ về tập trung ứng phó với bão số 5.